các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về tình hình dịch bệnh trên cả nước. Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng Nga Vũ đến với những tin tức đầu tiên.
Theo Phó Chủ tịch Hà Nội, dịch ở Bệnh viện Việt Đức phức tạp, nhiều nguy cơ.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nhận định.
Thành phố vẫn phải đối mặt với nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trong đó có chùm ca bệnh liên quan bệnh viện Việt Đức.
Nhận định nêu trên được Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng.
Đề cập tại buổi họp Sở Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Với các cơ quan liên quan diễn ra vào chiều ngày 2 tháng 10.
Trước đó, báo cáo tại hội nghị, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Vũ Cao Cương cho biết.
Sau khi ghi nhận các ca có liên quan đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Cơ quan y tế đã lấy được 7.260 mẫu những người có liên quan.
Vị Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đề nghị các quận, huyện, thị xã.
Tăng cường kiểm tra việc thực hiện công tác phòng chống dịch trên địa bàn mình.
Tiếp tục thực hiện xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ mắc covid mười chín.
Như ho, sốt, khó thở, giả soát các trường hợp đi đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Để xét nghiệm và thực hiện cách ly.
Kết luận cuộc họp, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng nêu rõ.
Từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, số ca mắc trên địa bàn được kéo giảm đáng kể.
Với trung bình 5 ca mắc mỗi ngày và số ca mắc ngoài cộng đồng là rất ít.
Tuy nhiên, kể từ ngày 1 tháng 10, xuất hiện chùm ca bệnh phức tạp ở Bệnh viện Việt Đức.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ. Vì vậy, ông Dũng nhấn mạnh, thành.
Phố vẫn phải đối mặt với nguy cơ lây lan dịch bệnh tiềm ẩn.
Do đó công tác phòng chống dịch tiếp tục phải thực hiện tập trung cao nhất, không được phép lơ là.
Việc nới lỏng phải kèm theo siết chặt quản lý, kiểm tra xử lý nghiêm các vi phạm.
Các sở ngành quận huyện cần thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Tiếp đó, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội nêu 6 nhóm vấn đề trọng tâm.
Các đơn vị cần tập trung thực hiện trong thời gian tới.
Trong đó yêu cầu các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các trung tâm y tế.
Triển khai ngay phần mềm xét nghiệm đã được tập huấn.
Bên cạnh đó, ông Dũng giao Sở Thông tin và Truyền thông chuẩn bị kế hoạch.
Để triển khai phần mềm PC Covid, tiếp tục duy trì, kiện toàn, nâng cấp tốt hơn tổng đài 10.
Giao Sở Y tế hướng dẫn triển khai mô hình bác sĩ gia đình, đảm bảo thuốc.
Vật tư y tế, tin học hóa, từng bước số hóa các hoạt động của trạm y tế.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Hà Nội cũng yêu cầu lãnh đạo các địa phương vào cuộc khẩn trương.
Trong công tác xét nghiệm, giả soát lại các quy trình và từng khâu để rút ngắn thời gian.
Và nâng cao chất lượng xét nghiệm, tiếp tục kiểm soát chặt chẽ các khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ cao trên địa bàn.
Kết quả công tác chỉ đạo, điều hành và thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Trong quý 3 và 9 tháng đầu năm 2021, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Trước diễn biến nguy hiểm của biến chủng Delta.
Thành phố Hà Nội đã trải qua hai giai đoạn phòng chống dịch cam go.
Đan xen nhiều khó khăn thách thức, phát triển nhiều vấn đề mới, chưa có tiền lệ.
Từ ngày 24 tháng 7, thành phố trải qua 4 đợt giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ, tình hình sản xuất kinh doanh của các ngành, lĩnh vực bị tác động tiêu cực.
Nhiều hoạt động bị đình trệ, ảnh hưởng cuộc sống sinh kế của người dân.
Về những nhiệm vụ trong những tháng còn lại của năm 2021.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh yêu cầu các sở, ban ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, đứng đầu là đồng chí cấp trưởng đơn vị.
Phải quyết tâm giữ vững thành quả chống dịch.
Tuyệt đối không có tâm lý thỏa mãn coi nhẹ dịch bệnh khi có dấu hiệu lắng xuống.
Luôn giữ tinh thần quyết tâm chiến đấu, chiến thắng dịch bệnh trong mọi tình huống.
Thường xuyên ra ban, rút kinh nghiệm những tồn tại, hạn chế để có giải pháp tốt hơn.
Đặt mục tiêu an toàn là trên hết, tiêu chí về an toàn phòng chống dịch bệnh.
Phải cao hơn tiêu chí chung của cả nước.
Trong công tác phòng chống dịch, kiên định thực hiện theo hướng phong tỏa hẹp nhất có thể.
Phòng chống dịch dựa trên 4 trụ cột: cách ly, xét nghiệm, điều trị và ý thức của nhân dân.
Trong lãnh đạo, chỉ đạo và xây dựng chính sách thống nhất từ trên xuống dưới.
Nhưng khi mô hình thực hiện linh hoạt, căn cứ tình hình cụ thể, phải có kiểm soát.
Thần tốc truy vết, khoanh vùng, xử lý dứt điểm các ca bệnh mới phát sinh trên địa bàn.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội hỗ trợ bệnh viện Việt Đức địa điểm cách ly y tế.
Cho người nhà người bệnh và khách sạn cho nhân viên y tế trong thời gian sớm nhất.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và công tác chuyên môn điều trị chăm sóc cho người bệnh.
Lãnh đạo Bệnh viện Việt Đức cũng đề nghị thành phố Hà Nội hỗ trợ việc giãn cách người nhà bệnh nhân.
Ra khỏi khuôn viên bệnh viện để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Đối với người bệnh, bệnh viện đã lên kế hoạch chăm sóc toàn diện.
Về đề xuất giãn cách người nhà bệnh nhân của bệnh viện, Cục trưởng Lương Ngọc Khuê.
Giám đốc Sở Y tế thành phố Hà Nội Trần Thị Nhị Hạ đều đồng ý.
Đối với việc sắp xếp chỗ ăn, nghỉ bên ngoài cho lực lượng y tế, các bên thống nhất.
Bệnh viện Việt Đức báo cáo Bộ Y tế bằng văn bản để Hà Nội có hướng bố trí khách sạn phù hợp.
Nhằm đảm bảo sức khỏe cán bộ y tế của bệnh viện.
Đồng thời, lãnh đạo bệnh viện cũng đề xuất sau khi có kết quả xét nghiệm toàn bệnh viện.
Cần căn cứ vào đó để có phương án phòng chống dịch tiếp theo.
Nếu phong tỏa thì chỉ nên tiến hành ở những khu vực có nguy cơ cao và rất cao.
Còn vùng an toàn vẫn nên tiếp đón bệnh nhân, đặc biệt là bệnh nhân cấp cứu, thận nhân tạo.
Đại diện lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội cho biết.
Việc xuất hiện các ca mắc mới ở một số địa bàn, trong đó sáng ngày 1 tháng 10.
Hà Nội ghi nhận các ca dương tính trong cộng đồng ở ba quận là điều đã được dự báo đánh giá.
Từ trước khi chuyển sang trạng thái mới.
Thành phố dù đã cơ bản kiểm soát được nhưng nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ở thành phố vẫn còn tiềm ẩn, do đó người dân không được chủ quan, lơ là phòng dịch.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh ở Bệnh viện Việt Đức.
Sau khi phát hiện các ca bệnh là người nhà bệnh nhân.
Tại cuộc họp của Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Ngọc Tuân ngày 1 tháng 10.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm Phạm Tuấn Long cho biết.
Quận đã chỉ đạo trung tâm y tế phối hợp với CDC Hà Nội.
Bệnh viện Việt Đức phong tỏa và khuôn khử khuẩn toàn bộ tòa nhà D của bệnh viện.
Lực lượng chức năng đã điều tra các trường hợp liên quan.
Lấy gần 4 mẫu xét nghiệm với nhân viên y tế, người bệnh, người nhà bệnh nhân trong bệnh viện.
Bước đầu, có 10 mẫu gộp cho kết quả dương tính đã lấy mẫu gửi CDC Hà Nội xác định.
Ngoài ra, Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm đã chỉ đạo Ủy ban Nhân dân phường Hàng Trống.
Đóng cửa các cửa hàng dọc phố Phú Doãn, đoạn từ phố Hàng Bông đến phố Trần Thi.
Tạm thời phong tỏa, điều tra các hộ dân và cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố này để lấy mẫu xét nghiệm.
Thông báo cho Ủy ban Nhân dân quận Đống Đa để phối hợp điều tra dịch tễ trường hợp liên quan.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà đề xuất Ban chỉ đạo công tác phòng chống dịch thành phố và Bộ Y tế.
Thực hiện phương án giãn cách toàn bộ hơn 1.100 người nhà bệnh nhân.
Hiện tại Bệnh viện Việt Đức không tiếp nhận bệnh nhân đến khám, chỉ tiếp nhận bệnh nhân cấp cứu.
Đối với một số bệnh nhân chạy thận nhân tạo, đề nghị một số bệnh viện lân cận của Hà Nội tiếp nhận, điều trị.
Còn nhân viên y tế sẽ thực hiện nguyên tắc một cung đường hay điểm đến khi đi làm hàng ngày tại viện.
Ngoài ra, do Bệnh viện Việt Đức thu dung bệnh nhân các tỉnh, thành phố.
Nên Sở Y tế Hà Nội cũng đề nghị cung cấp danh sách bệnh nhân để phối hợp, đề nghị các địa phương kiểm soát.
CDC Hà Nội đề nghị trung tâm y tế các quận huyện thị xã ra soát.
Lập danh sách để quản lý và theo dõi sức khỏe của các trường hợp đi đến làm việc, khám chữa bệnh hoặc chăm sóc người bệnh.
Tại Bệnh viện Việt Đức từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9.
Theo thống kê, Hà Nội đã rà soát được 4.861 trường hợp liên quan đến Bệnh viện Việt Đức trong thời gian trên.
Các tỉnh thành phố khác có 4.001 người.
CDC Hà Nội tiếp tục khuyến cáo các bệnh nhân và người nhà bệnh nhân từng đến khám và điều trị tại Bệnh viện Việt Đức.
Từ ngày 15 đến ngày 30 tháng 9 cần liên hệ với trạm y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện đến đường dây nóng phòng chống dịch để được tư vấn hỗ trợ về phòng chống dịch COVID-19 0969 082.
Kênh YouTube chính thức của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Được định vị là một kênh chuyên biệt về y tế, phản ánh toàn diện và cập nhật liên tục thông tin về các vấn đề, sự kiện ở trong nước và quốc tế.
Hy vọng thông tin trên sẽ giúp quý vị an tâm và tin tưởng.
Quý vị thân mến, những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập.
Nhật và đăng tải trên các nền tảng trực tuyến của Báo Sức khỏe và Đời sống.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở tin tức COVID-19 tiếp theo.